Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với các lực lượng kiểm tra khu đất trống thuộc ấp Mỹ Khánh 2, xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh.
Thì phát hiện hàng chục đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Ngay khi phát hiện có công an ập vào, một số đối tượng đã bỏ chạy ra nhiều hướng.
Tuy nhiên lực lượng công an đã bắt giữ được 14 đối tượng có liên quan.
Tăng vật tạm giữ là 10 điện thoại di động, 21 xe mô tô và số tiền trên 192 triệu đồng.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận mục đích của việc tụ tập là để tham gia đánh bạc.
Trong nhóm đối tượng này, ngoài người của địa phương còn có nhiều đối tượng đến từ nhiều tỉnh như Hậu Giang và thành phố Cần Thơ.